Trong khuôn khổ chương trình lễ hội Óc Om Bóc đua ghe ngô tỉnh Sóc Trăng năm 2000.
Đua ghe ngô, lễ cúng trăng và thi thả đèn nước là hoạt động được rất nhiều người dân đón nhận.
Góp phần làm cho hoạt động lễ hội thêm nhiều màu sắc độc đáo.
Ngay từ sáng sớm, hàng chục nghìn người dân khắp nơi trong tỉnh Sóc Trăng.
Và các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã tụ họp về chật kín hai bên bờ sông Maspero.
Nơi diễn ra lễ hội đua ghe ngô tỉnh Sóc Trăng.
Với sự tham gia của 2.500 vận động viên nam nữ.
Không khí cuộc đua đã hấp dẫn sôi nổi ngay từ những vòng đầu tiên.
Chuẩn bị để tham gia cái giải năm nay rất là sớm và rất là chu đáo, rất là quyết liệt.
Cho nên những cái ghe mà đạt thành tích cao theo tôi.
Cái khâu chuẩn bị đó họ chuẩn bị rất là kỹ.
Cái kinh phí tổ chức cho cái giải đua ghe ngo này đó là chúng tôi là vận động tài trợ.
Chúng tôi không có sử dụng một đồng ngân sách của nhà nước.
Mà cái chính là vận động các đơn vị doanh nghiệp tài trợ cho cái giải này.
Nhất là cái tài trợ cho cái giải thưởng và hỗ trợ cho các đội ghe.

cùng với đua ghe lễ cùng trăng năm nay
Được tổ chức tại chùa Khơ Liang, thành phố Sóc Trăng.
Tại đây còn tái hiện lại nghề đút cốm dẹp, loại vật phẩm chính để dâng lên cúng trăng.
Người dân nhóm bếp lửa, rang nổ loại nếp thơm ngon nhất.
Sau đó cho vào cối dùng chày giã đến khi bong vỏ.
Rồi trộn thêm gia vị như đường, muối, dừa nạo để dâng lên cúng.
Mặt trăng được người Khmer coi là vị thần bảo hộ cho mùa màng tốt tươi.
Được mùa làm ăn khá giả trong năm.
Vì thế sau khi thu hoạch mùa màng, đồng bào Khmer tổ chức lễ cúng trăng để tạ ơn.
Lễ hội Óc Om Bóc năm nay của tỉnh Sóc Trăng còn nhiều hoạt động như hội chợ thương mại.
Triển lãm du lịch, hội thi ẩm thực Kinh Hoa Khmer, hội thi gạo ngon lúa thơm Sóc Trăng.
Tạo nhiều sân chơi bổ ích cho người dân vui chơi chảy hội.